Xin lỗi Việt Nam là chiến dịch được báo Hankyoreh 21 Hàn Quốc phát động năm 1999.
Nhằm kêu gọi lời xin lỗi từ phía chính phủ Hàn Quốc về những vụ thảm sát thường dân của lính Đại Hàn trong chiến tranh Việt Nam.
Và thông qua Quỹ Hòa bình, Hàn Việt quyên góp tài chính hỗ trợ nạn nhân Việt Nam.
Thực hiện các hoạt động xã hội tình nghĩa, tưởng niệm kêu gọi hòa bình.
Chiến dịch này đang lan tỏa mạnh trong xã hội Hàn Quốc.
Đây là bia tưởng niệm 83 nạn nhân bị thảm sát ngày 19 tháng 8 năm 1945.
Trong một trận càn của lính Đại Hàn tại Nổng Thoàng, xã Sơn Viên, huyện Duy Xuyên, tỉnh Quảng Nam.
Theo giáo sư Hàn Quốc Henig Quân, tác giả của nhiều cuốn sách nổi tiếng về chiến tranh Việt Nam.
Đã có trên 43 vụ thảm sát đẫm máu do binh lính Hàn Quốc thực hiện tại Việt Nam được xác nhận.
Trong đó có ít nhất 13 vụ giết trên 100 người.
Năm 1999, báo Hankyoreh 21 lần đăng tải về các vụ thảm sát ở Việt Nam đã gây sốc người dân trong và ngoài nước Hàn.
Hình ảnh về những nhân chứng còn sót lại của vụ thảm sát.
Tại Quảng Nam, Quảng Ngãi, Phú Yên và Bình Định được đăng tải và mời tham gia vào các hoạt động của chiến dịch.
Xin lỗi Việt Nam đã tạo nên một làn sóng mạnh mẽ kêu gọi chính phủ Hàn Quốc phải có lời xin lỗi Việt Nam.
Từ năm 1999, khi vấn đề về những vụ thảm sát của lính Hàn Quốc gây ra trong chiến tranh ở Việt Nam được phát hiện.
Thì trong xã hội Hàn Quốc đã có một làn sóng yêu cầu chính phủ phải có lời thành thật xin lỗi Việt Nam.
Chúng tôi đã đi tìm lại lịch sử, sưu tầm nhiều tư liệu.
Hiện vật, phát động các cuộc thi sáng tác về chủ đề chiến tranh Việt Nam và vấn đề hàn gắn vết thương chiến tranh từ phía Hàn Quốc.
Vừa qua, lần đầu tiên Quỹ Hòa bình Hàn Việt tổ chức trao tặng 59 hiện vật tài liệu liên quan đến chiến dịch Xin lỗi Việt Nam cho Bảo tàng Đà Nẵng.
Bao gồm bức tượng Pieta Việt Nam.
Tác phẩm được sáng tác nhằm an ủi linh hồn của những người đã nằm xuống trong những cuộc thảm sát và các bức ảnh.
Sách, phim tài liệu tưởng niệm về những nạn nhân trong các vụ thảm sát cùng nỗ lực hàn gắn vết thương chiến tranh.
Tất cả đều nhằm mục đích hướng đến hòa bình, hữu nghị và phản đối chiến tranh.
Chúng em đã được học tìm hiểu về chiến tranh Việt Nam cùng những sự thật thảm khốc mà người dân phải gánh chịu.
Và nhiều cuộc chiến tranh vẫn đang diễn ra ở Afghanistan, Syria, vì thế chúng ta càng có lý do để không cho phép chiến tranh xảy ra.
Hiện nay những nhân chứng chúng tôi tìm gặp những năm 1999 đã.
Không còn mấy người, vì thế chúng tôi cũng cảm thấy là quá muộn khi nói lời xin lỗi đối với các nạn nhân bị thảm sát.
Dẫu vậy, chúng tôi hy vọng với những việc làm và hành động của Quỹ Hòa bình Hàn Việt.
Chúng tôi đã phần nào thể hiện lòng thành thật xin lỗi Việt Nam của người dân Hàn Quốc.
Và đó cũng là thông điệp hòa bình cho hai nước trong tương lai.
Bên cạnh việc tìm lại sự thật của cuộc chiến, phong trào Xin lỗi Việt Nam đã thu hút được đông đảo người dân Hàn Quốc.
Quyên góp ủng hộ gia đình nạn nhân các vụ thảm sát, tình nguyện tham gia nhiều hoạt động xã hội tình nghĩa.
Tưởng niệm và thúc đẩy hòa bình hữu nghị giữa hai nước Việt Hàn.